Mạng xã hội chia sẻ đoạn clip kẻ trộm có hình dáng lực lưỡng đã manh động cậy khóa cửa tìm điện thoại.
Trên đường Dương Công Khi, xã Xuân Thế Thượng, huyện Hóc Môn, tp Hcm, lấy cắp tài sản và gây bức xúc cho dư luận.
Theo hình ảnh camera ghi lại, hai người đàn ông dừng xe máy trên đường tại trước một cửa tiệm điện thoại.
Lúc này một người đi bộ đến dùng dụng cụ cậy bung ổ khóa cửa, lẻn vào bên trong cửa tiệm điện thoại.
Lấy đi nhiều tài sản rồi nhanh chóng lên xe cùng đồng bọn tẩu thoát.
Qua tìm hiểu, sự việc xảy ra tại cửa tiệm điện thoại trên đường Dương Công Khi, xã Xuân Thế Thượng, huyện Hóc Môn.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày 14 tháng 6, nhiều điện thoại đã bị lấy mất.
Liên quan đến vụ việc, ngày 17 tháng 6, Công an xã Xuân Thế Thượng, huyện Hóc Môn cho biết nạn nhân vẫn chưa trình báo công an.
Mà chỉ đăng lên mạng xã hội, lực lượng chức năng sẽ kiểm tra nắm thông tin sự việc.
Đồng thời người dân khi xảy ra mất trộm tài sản cần phải trình báo để lực lượng công an có cơ sở xử lý.